Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn giao thông các tỉnh thành phố và Cục trưởng Cục Cảnh sát giao thông.
Cục Đường thủy Nội địa, Cục Đăng kiểm Việt Nam cần tăng cường tuyên truyền pháp luật về giao thông đường thủy nội địa.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để giảm tai nạn giao thông đường thủy nội địa.
Đây là nội dung được Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phát đi mới đây.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia yêu cầu các đơn vị có tên nêu trên chú trọng tuyên truyền những quy định của pháp luật.
Nhằm nâng cao ý thức chấp hành cho người dân, đồng thời hướng dẫn cho các chủ phương tiện thủy loại nhỏ.
Ký cam kết sử dụng phương tiện đúng, không trở quá số người quy định, chỉ đạo các lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm những hành vi vi phạm đối với phương tiện, thuyền viên, người lái phương tiện, cảng, bến thủy nội địa.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện công tác phối hợp liên ngành giữa lực lượng cảnh sát giao thông, đường thủy nội địa Việt Nam và đăng kiểm Việt Nam.